Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang đã trao quyết định thăng quân hàm.
Từ trung tướng lên thượng tướng cho đồng chí Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và đồng chí Lê Huy Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành cơ quan trung ương.
Tại buổi lễ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trao quyết định tăng quân hàm từ cấp trung tướng lên cấp thượng tướng.
Đối với đồng chí Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Từ cấp trung tướng lên cấp thượng tướng đối với đồng chí Lê Huy Vịnh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thay mặt hai đồng chí được thăng quân hàm, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến bày tỏ niềm vinh dự tự hào.
Khi được Đảng, Nhà nước, quân đội thăng quân hàm cấp thượng tướng, được Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trao quân hàm.
Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến nhấn mạnh, đây là niềm vinh dự đặc biệt, niềm tự hào của cá nhân, gia đình và quân đội nhân dân Việt Nam.
Với cương vị, cấp bậc càng cao, trọng trách và nhiệm vụ càng nặng nề, song dù bất luận trong điều kiện, hoàn cảnh nào.
Các đồng chí cũng sẽ khắc phục, vượt qua mọi khó khăn, thử thách, vững vàng, tự tin, đoàn kết, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và quân đội giao phó. Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, các ban của chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, nguyện suốt đời phấn đấu càng cao, trọng trách và nhiệm vụ.
Nhân dịp này, Đại tướng Lương Cường cùng lãnh đạo các ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương đã tặng hoa chúc mừng Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến và Thượng tướng Lê Huy Vịnh.